Thắng lợi của cuộc tổng khởi nghĩa tháng 8 năm 1945 ở Việt Nam là kết quả của đường lối đúng đắn kiên trì xây dựng lực lượng cách mạng.
Lực lượng tổng hợp kết hợp sức mạnh của nhiều lực lượng cụ thể, lực lượng chính trị, lực lượng vũ trang, lực lượng lãnh đạo, lực lượng quần chúng.
Trong tổng khởi nghĩa tháng 8 năm 1945, nổi lên những đường nét sáng tạo đặc sắc khi tiến hành khởi nghĩa ở các địa phương.
Đó là sự táo bạo kiên quyết trong việc nắm thời cơ và phát động khởi nghĩa, là sự linh hoạt vận dụng những hình thức đấu tranh đa dạng phù hợp.
Với những diễn biến tình hình cụ thể tại chỗ lúc đó, là sự nhạy bén, năng động ứng phó với những diễn biến bất ngờ trong khi tiến hành khởi nghĩa.
Giữa lúc nhân dân ta đang tích cực phát triển lực lượng, gấp rút sắm vũ khí đuổi thù chung.
Thì đêm ngày 9 tháng 3 năm 1945, phát xít Nhật gây ra cuộc đảo chính lật đổ Pháp ở Đông Dương.
Cũng ngày đêm đó, Ban Thường vụ Trung ương Đảng họp mở rộng tại Đình Bảng, Từ Sơn, Bắc Ninh.
Ban Thường vụ xác định kẻ thù chính, cụ thể trước mắt của nhân dân các dân tộc ở Đông Dương là phát xít Nhật.
Nêu khẩu hiệu đánh đuổi phát xít Nhật, thành lập chính quyền cách mạng của nhân dân để chống lại chính phủ bù nhìn tay sai của Nhật.
Và phát động một cao trào kháng Nhật, cứu nước, làm tiền đề cho cuộc tổng khởi nghĩa.
Cao trào kháng Nhật, cứu nước đã diễn ra sôi nổi, phong phú về nội dung và hình thức.
Giữa tháng 8 năm 1945, tình thế trực tiếp của một cuộc cách mạng đã xuất hiện.
Cơ hội ngàn năm cho dân tộc ta vùng lên tổng khởi nghĩa giành chính quyền đã đến.
Ngày 13 tháng 8 năm 1945, Hội nghị cán bộ toàn Đảng đã họp ở Tân Trào, Sơn Dương, Tuyên Quang.
Gồm có đại biểu các đảng bộ trong nước và một số đại biểu của đảng hoạt động ở nước ngoài.
Hội nghị quyết định phát động tổng khởi nghĩa trong cả nước, giành lấy chính quyền trước khi quân đồng minh kéo vào Đông Dương.
Khẩu hiệu đấu tranh lúc này là phản đối xâm lược, hoàn toàn độc lập.
Chính quyền nhân dân. Nguyên tắc chỉ đạo khởi nghĩa là tập trung, thống nhất và kịp thời.
Phương hướng hành động trong khởi nghĩa là phải chiếm ngay những nơi chắc thắng, không kể thành phố hay thôn quê.
Phải phối hợp quân sự với chính trị, phải làm tan rã tinh thần quân địch, dụ chúng ra hàng trước khi đánh. Thời cơ.